Ubnd tp Hội An, tỉnh Quảng Nam vừa có công văn gửi các cơ sở kinh doanh dịch vụ lưu trú trên địa bàn thành phố.
Và Hiệp hội Du lịch tỉnh Quảng Nam khuyến cáo chủ cơ sở lưu trú chủ động từ chối và hạn chế đón khách nước ngoài.
Đến Hội An trong thời điểm dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp.
Ủy ban nhân dân thành phố Hội An khuyến cáo các chủ cơ sở kinh doanh dịch vụ lưu trú du lịch trên địa bàn thành phố.
Cần xem xét hạn chế tiếp nhận đặt phòng cho khách lưu trú tại cơ sở.
Chủ động từ chối đón khách đến từ các quốc gia, các vùng có dịch COVID-19 đang bùng phát mạnh.
Đồng thời thực hiện nghiêm túc các biện pháp phòng chống dịch tại các cơ sở kinh doanh của mình.